Thưa quý vị, từ đêm ngày hôm qua 12 tháng 11, nhiều tỉnh thành ở phía Bắc miền Trung đã có mưa lớn khi không khí lạnh mạnh tràn xuống, kết hợp với gió đông trên cao.
Dự báo khu vực Nghệ An sẽ mưa lớn hết ngày hôm nay, 13 tháng 11.
Tại Hà Tĩnh thì mưa đến ngày mai 14 tháng 11, có nơi mưa rất to trên 150 mm.
Còn tại khu vực Quảng Bình đến Phú Yên, mưa to kéo dài từ ngày hôm nay đến thứ.
Khả năng xuất hiện một đợt lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Đỉnh lũ sẽ lên báo động 1 đến trên báo động 2.
Các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi lên báo động 2 đến trên báo động 3.
Đề phòng xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ miền Trung, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có công điện yêu cầu các địa phương thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng tránh ứng phó để giảm thiểu thiệt hại.
Thưa quý vị, trong sáng nay thì trên địa bàn xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một trận lũ quét bất ngờ, cuốn trôi toàn bộ cây trồng, vật nuôi của hai hộ dân.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Công an xã đã kịp thời di rời hai hộ, 6 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Và để chủ động ứng phó với mưa lớn và các tình huống bất ngờ, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng, nhất là các địa bàn thường xuyên xảy ra ngập lụt, sạt lở, sẵn sàng phương án ứng phó.
Duy trì 100% quân số, ứng trực bắt đầu từ ngày hôm nay để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Sinh sống ở khu dân cư Khe Cạn đã hơn 10 năm nay.
Mỗi mùa mưa lũ đến, anh Vũ lại tất bật chạy lụt.
Toàn bộ vật dụng trong nhà đều được kê dọn lên cao.
Dù có kinh nghiệm và chủ động hơn trong việc ứng phó, nhưng mỗi mùa lũ đi qua, những người dân sống ở nơi đây lại càng thêm chật vật.
Cũng rút kinh nghiệm là nhiều năm nay thì tôi mới hàn mấy cái kệ này hết mình chống lũ.
chúng tôi làm hôm nay
Mưa là ngập, mưa là ngập.
Không biết lớn hay nhỏ là mưa ngập đó.
Lớn quá thì lên cao như vậy, còn thấp quá thì cũng lúc nhà này.
Thấu hiểu và chia sẻ nỗi vất vả của người dân.
Từ đêm qua đến chiều nay, công an các phường cùng đoàn thể tại khu dân cư thường xuyên xảy ra tình trạng ngập lụt.
Như Thanh Khê Tây, Chính Gián quận Thanh Khê, Hòa Khánh Nam, Hòa Minh quận Liên Chiểu.
Tăng cường xuống địa bàn giúp đỡ người dân kê cao, dọn dẹp vật dụng sinh hoạt, rà soát các hộ cần di dời.
Phong tỏa là kê cao đồ đạc lên hết.
Sau đó là nhà nào mà nguy cơ mà cao mà không ở chịu được thì lên nhà người thân hoặc là đăng ký lên trường Lê Văn Tám.
Bây giờ là bộ đội Phú Lộc á, biên phòng á, với lại phường là chuẩn bị hết rồi.
Trừ tới chiều mà có mưa lớn là di tản trước 6 giờ tối.
Cái túi là khó, vất vả, nước lên là khó di tản.
Tại các khu vực nguy cơ ở trên địa bàn ngập lụt ở trên địa bàn phường Thanh Khê Tây.
Thì gần như là những cái đợt mưa lớn thì là sẽ dẫn đến ngập.
Từ đó thì công an phường đã luôn luôn chủ động.
Thứ nhất là đề ra các phương án để chúng ta tùy theo cái mực nước lên.
Chúng ta kích hoạt theo các phương án 1 hoặc phương án 2.
Đối với phương án 1 thì sẽ như thế nào thì đã có cái lộ trình cụ thể.
Hiện toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng phương án để ứng phó với mưa lớn.
Tình huống nguy hiểm có thể xảy ra.
Căn cứ vào tình hình thực tế, công an các đơn vị địa phương sẽ vận dụng các phương án cấp độ ứng phó phù hợp.
Tất cả phương tiện trang thiết bị, quân số ứng trực đều được quán triệt tinh thần.
Sẵn sàng để triển khai nhiệm vụ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ. Thì lực lượng cảnh sát khu vực là lực lượng gần với nhân dân nên người ta nắm bắt được các cái hộ dân, các cái điều kiện thiết yếu khi nước dâng lên, nhất là.
Ở những cái khu vực trũng có cái nhà cho thuê trọ cũng như cái hệ thống điện mà nó khó khăn thì trong quá trình đó thì lực lượng cảnh sát vực là chủ động nắm trước. Sau đó khi có tình huống xảy ra thì lực lượng cảnh sát quận sẽ phối hợp với lại anh em công an phường và lực lượng dân quân, dân phố, dân phòng sẽ huy động và để ra điều tiết cho nó phù hợp với lại tình hình thời tiết. Công an các phường đến thời điểm này cũng sẵn sàng phương án di dời, sơ tán nhân dân trong vùng ngập lụt.
Trên tinh thần chủ động ứng phó, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị sẵn các địa điểm là trường học.
Nhà văn hóa làm nơi tránh trú cho người dân trong những ngày mưa lớn kéo dài.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, ngày hôm nay Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạm giữ Phạm Cao Trí, 39 tuổi, trú tại tỉnh Tiền Giang để lấy lời khai điều tra về vụ lái ô tô gây tai nạn liên hoàn.
Trên đường Nguyễn Văn Tăng, phường Long Thạnh Mỹ khiến cho một người tử vong.
Kết quả điều tra của cơ quan công an, tại thời điểm xảy ra tai nạn, tài xế Trí có nồng độ cồn trong máu.
Trí khai nhận vào chiều ngày 12 tháng 11 đã nhậu với một số người bạn tại trung cư.
Ở đường Nguyễn Xiển, thành phố Thủ Đức, cách nơi xảy ra vụ tai nạn khoảng 1 km.
Như đã thông tin vào lúc 16 h ngày 12 tháng 11, xe ô tô 7 chỗ lưu thông trên đường Nguyễn Văn Tăng.
Khi đến đoạn giao với đường 15, ô tô này đã va chạm với ô tô loại 7 chỗ và một xe bán tải đang chạy theo hướng ngược lại.
Sau khi va chạm, ô tô lao sang làn đường ngược chiều rồi tông liên tiếp vào ba xe máy.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến các phương tiện hư hỏng.
Cô gái đi xe máy tử vong tại chỗ và một số người bị thương phải nhập.
Viện cấp cứu.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày hôm nay.
Tại một công ty chuyên sản xuất đồ gỗ đóng trên địa bàn phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm này, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội trong nhà xưởng rộng hàng nghìn mét vuông.
Lửa nhanh chóng bao trùm nhà xưởng khiến công nhân bỏ chạy thoát thân.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương.
Và thành phố Tân Uyên đã điều động nhiều xe cứu hỏa chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Để triển khai công tác dập lửa.
Do nhà xưởng chứa nhiều chất dễ cháy nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 12 h 20 phút cùng ngày, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thiệt hại về người.
Song toàn bộ nhà xưởng cùng với nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa ra quyết định khởi tố.
Để điều tra về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Đối với Nguyễn Khắc Hùng, 50 tuổi.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyễn Khắc Hùng tự ý điều chỉnh đối tượng được cấp đất trái quy định.
Theo điều tra ban đầu, năm 2010, Ủy ban Nhân dân huyện Buôn Đôn.
Có phê duyệt dự án mở rộng khu giãn dân cho 196 hộ tại Buôn Giang Phong.
Với tổng diện tích quy hoạch 30 hectare.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện.
Hùng đã tự ý điều chỉnh đối tượng được thụ hưởng.
Và tổ chức giao đất cho các hộ dân ngoài phương án sử dụng đất.
Từ năm 2010 đến năm 2012, Hùng đã thành lập hội đồng.
Tổ chức phân lô, bốc thăm và giao đất cho 129 hộ dân.
Nằm ngoài danh sách theo phương án đã được Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Trong đó có nhiều hộ là cán bộ công chức viên chức.
Có trường hợp là người nhà của Hùng.
Hành vi lạm quyền của Hùng đã gây thiệt hại cho nhà nước.
Với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Theo thời điểm định giá vào năm 2010.
Và hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý trách nhiệm của 14 thành viên còn lại.
Trong hội đồng 147 và các cá nhân khác có liên quan theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long cũng mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Lan, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại thành phố Vĩnh Long về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng 20 h 45 phút ngày 23 tháng 5, lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Trên quốc lộ 1 khu vực xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình.
Thì phát hiện Lan điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng Vĩnh Long đi Cần Thơ.
Có biểu hiện nghi vấn nên dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra thì thu giữ 6 bịch ni lông chứa bột màu trắng.
Tất cả đều là chất ma túy có trọng lượng hơn 300 gram.
Được biết thì Lan đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan.
Tù giam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên vừa triệt phá thành công chuyên án.
Đấu tranh với các đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bắt tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Từ đầu tháng 7 năm 2023, công an huyện Võ Nhai phát hiện một số đối tượng.
Tại xã Liên Minh, huyện Võ Nhai có biểu hiện tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng.
Và xác lập chuyên án để đấu tranh.
Đến ngày chín tháng 11, công an huyện phối hợp với công an xã Liên Minh.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm chỗ ở của hai đối tượng là Bàn Phúc Kim.
Và Bàn Phúc Lâm đều trú tại xóm Nác, xã Liên Minh.
Lực lượng công an thu giữ một khẩu súng cùng với 5 viên đạn và hai vỏ đạn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đó là vũ khí quân dụng.
Các đối tượng cùng nhau sử dụng để săn bắn thú rừng.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa khởi tố.
Tạm giam hai chị em là Trần Thị Bích Thuận và Trần Thị Bích Vân.
Cùng chú tại quận Đống Đa về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo tài liệu điều tra, trong quá trình kiểm tra ngôi nhà.
Ở ngõ 70 Kim Hoa, phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Cơ quan công an phát hiện Trần Thị Bích Thuận và một số phụ nữ.
Đang mang thai có dấu hiệu bất minh.
Tại cơ quan công an, người phụ nữ quê ở Cà Mau cho biết.
Qua mạng xã hội biết Thuận môi giới đẻ thuê với giá là 280 triệu đồng.
Một lần mang thai hộ.
Đến thời điểm bị phát hiện, cặp vợ chồng thuê mang thai hộ.
Ở Nghệ An đã chuyển cho chị em Thuận là 500 triệu đồng.
Trên tổng số tiền 800 triệu đồng.
Ngoài cặp vợ chồng ở Nghệ An, cơ quan điều tra còn làm rõ.
Cặp vợ chồng khác ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cũng thuê chị em Thuận tìm người mang thai hộ.
Với giá 1 tỷ đồng thai đơn và 1,5 tỷ đồng nếu thai đôi.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Thanh Cường, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Liên quan tới vụ án này và cùng với tội danh nêu trên.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước.
Cũng đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Viết Tâm, biệt danh Tâm Phà.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trước khi bị bắt, hai đối tượng Tâm và Cường đã cùng thực hiện hành vi.
Bắt giữ một người dân trú ở phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang Tháp Tràm để đòi nợ.
Thưa quý vị, tình trạng tội phạm nói chung, tội phạm trộm cắp tài sản.
Nói riêng tại các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài không chỉ ảnh hưởng.
Đến tình hình an ninh trật tự của địa phương mà còn gây tâm lý lo lắng.
Đối với doanh nghiệp nước ngoài trong quá trình đầu tư lâu dài trên địa bàn.
Do vậy, Công an tỉnh Hà Nam đã quyết liệt đấu tranh, khám phá thành công.
Nhiều vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Đã tạo được niềm tin cho các công ty trong nước và các công ty nước ngoài.
Trong quá trình đầu tư làm ăn lâu dài trên địa bàn tỉnh.
Đây là năm đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, Nguyễn Anh Tuấn, Trần Thế Trung.
Cùng chú ở huyện Bình Lục, Nguyễn Trung Hiếu, chú huyện Lý Nhân, Hà Nam.
Và Vũ Quang Huy, chú huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, vừa bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an huyện Bình Lục, Hà Nam khởi tố và bắt tạm giam.
Về tội trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn lợi dụng lúc vắng người, Nguyễn Văn Hiệp và đồng bọn.
Cùng là công nhân làm tại công ty trách nhiệm hữu hạn Victory Sporting Good Việt Nam.
Có địa chỉ tại thôn Cửa Câu Trại, xã Trung Lương, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đã bàn bạc phân công nhiệm vụ trộm cắp giày của công ty.
Sau đó mang đi bán cho Tuấn và Huy để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tại công ty.
Với số lượng hàng trăm đôi giày, ước tính trị giá khoảng 84 triệu đồng.
Để có thể trộm cắp tài sản trong các công ty, các đối tượng thường có sự móc nối.
Cấu kết, tổ chức bàn bạc kỹ lưỡng giữa nhân viên trong công ty và những đối tượng ngoài công ty. Lãnh đạo công an huyện đã xác định đây là một cái vụ việc.

Trong công an huyện cũng như là trao đổi phối hợp đối với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Hà Nam sau cái khoảng thời gian ngắn.
Chúng tôi đã kiên trì tập trung xác minh, tập trung đấu tranh.
Và cũng đã phát hiện, bắt giữ nhóm đối tượng cùng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản trộm cắp do người khác phạm tội mà có.
Để đảm bảo cái quyền lợi cho doanh nghiệp nước ngoài đặt trên địa bàn huyện.
Cũng như là xử lý đối với các đối tượng tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản.
Từ thực tế cho thấy, hiện nay các công ty doanh nghiệp.
Còn nhiều sơ hở trong việc tự bảo vệ tài sản.
Bên cạnh đó, vì lòng tham, một số đối tượng đã móc nối với nhau.
Lợi dụng sơ hở của công ty trong quá trình quản lý, giao nhận, kiểm kê để trộm cắp tài sản.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Hà Nam đã điều tra triệt phá 31 vụ trộm cắp tài sản.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua vụ việc trên thì cơ quan công an cũng khuyến cáo toàn thể nhân dân.
Cũng như là các cơ quan doanh nghiệp nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bảo vệ tốt tài sản của gia đình, của cá nhân, của cơ quan doanh nghiệp.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp sản xuất trên địa bàn.
Thì cần phải chú ý làm tốt công tác bảo vệ tài sản của mình.
Để phòng ngừa hiệu quả tội phạm trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo cán bộ, công nhân viên, người lao động.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản.
Bảo vệ tài sản của cá nhân cũng như của cơ quan.
Đối với các công ty doanh nghiệp.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong quản lý tài sản.
quản lý nhân sự, lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh.
Báo trộm ở những vị trí quan trọng, nơi để tài sản có giá trị cao.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt.
Nhanh chóng điều tra làm rõ các đối tượng.
Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết đang tạm giữ Phạm Cao Trí.
Sinh năm 1984, trú tại quận 8, là tài xế lái ô tô gây tai nạn liên hoàn.
Khiến một cô gái trẻ tử vong xảy ra vào ngày hôm qua, ngày 12 tháng.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 11, khi đi đến đoạn giao với đường số.
Mười năm phường Long Thạnh Mỹ thì xe của Trí bất ngờ va chạm với hai ô tô khác chạy hướng ngược lại.
Lúc này xe ô tô tiếp tục lao sang làn đường ngược lại rồi tông vào hai xe máy.
Chưa dừng lại, ô tô này còn lao lên vỉa hè, tông một xe máy khác rồi đâm sập tường nhà dân.
Vụ việc khiến một cô gái trẻ tử vong và hai người khác bị thương.
Công an có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng.
Điều tra làm rõ vụ việc. Qua kiểm tra, công an xác định Trí vi phạm nồng độ cồn.
Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 11 tại khu vực trung tâm thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Công an tỉnh Đắk Lắc cho biết nguyên nhân là do chập điện từ biển quảng cáo.
Vào khoảng 10 h 30 phút trưa ngày 11 tháng 11, người dân phát hiện lửa phát ra từ biển quảng cáo.
Của căn nhà số 229 Lê Hồng Phong, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này mọi người đã sử dụng bình chữa cháy múc nước dập lửa.
Tuy nhiên do biển quảng cáo làm bằng vật liệu dễ cháy và ở vị trí cao nên việc chữa cháy không hiệu quả.
Sau khi nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành khống chế đám cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế và không lây lan.
Vụ hỏa hoạn làm cháy hoàn toàn hai căn nhà số 229 và 231 Lê Hồng Phong.
Thưa quý vị, trước đợt mưa lớn kéo dài, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện yêu cầu các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Các bộ ngành chủ động ứng phó với mưa lũ.
Theo đó, các tỉnh thành phố theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn.
Ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền.
Người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo.
Đảm bảo giao thông thông suốt, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng.
Bảo vệ sản xuất, thu hoạch sớm sản phẩm đến kỳ thu hoạch.
Phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Và đêm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã ban hành văn bản.
Cho học sinh các cấp nghỉ học vào ngày 13 tháng 11.